Mặc dù mới chỉ về với trung tâm được 2 tháng nay, nhưng ông đã cảm nhận được tình cảm ở ngôi nhà thứ hai này, nhất là khi được sống và sinh hoạt với những đồng đội năm xưa.
Về đây thì tất nhiên là chăm sóc của mọi người ở đây cũng nó có tình cảm, một là có đồng đội, hai là cái tình cảm của cán bộ nhân viên đây cũng như là người con cháu trong nhà, trong gia đình.
Cảm thấy nó cũng có cái vui hơn. Thì tất nhiên là ở đâu nó có hoàn cảnh vui riêng của nó.
Đây là tinh thần tập thể. Thì các cháu thì nó trực theo ca theo kíp thì nó phục vụ đến nơi đến chốn như người thân trong nhà.
Dọn dẹp phòng là hàng ngày, buổi sáng, buổi chiều, buổi tối thì lúc họ đến quét dọn là dọn phòng.
Những cái gì mà ngoài ra mình không làm được thì nhân viên họ làm hộ cho.
Trước hết là chúng tôi phải xác định ngoài việc trách nhiệm nhưng phải có xác định đó là cái tình thương.
Đây là một cái việc làm để tri ân cho các bác thương bệnh binh đã có cái cống hiến, đóng góp cho cái công cuộc bảo vệ.
Đất nước. Cán bộ tuyển dụng ở đây ngoài cái chuyên môn y tế, đồng thời là phải xác định là những đồng chí phải thực sự tâm huyết, trách nhiệm.
Và có tình thương, tình cảm, coi các bác thương binh như người thân của mình.
Thì đấy là một cái tiêu chí mà để phục vụ tốt nhất.
Trung tâm điều dưỡng người có công Phú Thọ có hai nhiệm vụ.
Một là chăm sóc và nuôi dưỡng 31 thương binh, bệnh binh nặng, mất sức từ 81% trở lên.
Quê quán ở 6 tỉnh.
Và thành phố gồm Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Tuyên Quang, Hòa Bình, Thái Nguyên và thành phố Hà Nội.
Hai là điều dưỡng luân phiên đối tượng người có công trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đây cũng là trung tâm duy nhất ở phía Bắc thực hiện cùng một lúc hai nhiệm vụ trên.
Với tình yêu thương, trân trọng cùng sự chăm sóc nhiệt tình của những điều dưỡng viên nơi đây.
Những người lính năm xưa tuy vẫn còn mang trong mình vết thương của một thời bom đạn.
Nhưng nay đã được sống vui, sống khỏe.
Sự trân trọng của thế hệ sau càng khiến cho những cống hiến, hy sinh của các bậc cha ông thêm phần lấp lánh.